Hiện nay tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang vào mùa thu hoạch hồ tiêu, thế nhưng giá hồ tiêu đang ở mức thấp.
Nhiều hộ không thuê được người hái, khiến bà con nông dân gặp nhiều khó khăn và có thể ảnh hưởng trực tiếp đến mùa vụ tiếp theo.
Trước tình trạng đó, thì nhiều địa phương trong tỉnh đã chỉ đạo các cơ quan, đơn vị hỗ trợ, giúp đỡ nhân dân thu hoạch hồ tiêu.
Huyện ủy Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị như Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội, ban chỉ huy quân sự huyện, đảng ủy các xã, thị trấn hỗ trợ nhân dân thu hoạch hồ tiêu.
Được biết, diện tích trồng hồ tiêu của toàn huyện Châu Đức là 7.400 hectare, diện tích thu hoạch là 6.240 hectare.
Hiện giá hạt tiêu đen khô khoảng 50 đồng một kg, bằng 80% so với cùng kỳ năm 2018.
Với mức giá này, nông dân trồng hồ tiêu không có lãi.
Hỗ trợ giúp đỡ nhân dân thu hoạch hồ tiêu là việc làm hết sức quan trọng.
Thể hiện sự quan tâm sâu sát của cấp ủy.
Chính quyền địa phương đối với người nông dân, giúp bà con vơi bớt khó khăn và chủ động cho vụ sản xuất tiếp theo.